Trong đêm nay, những cơn mưa rào và dông sẽ tiếp tục lặp lại tại vùng núi các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng từ ngày mai là ngày khai giảng năm học mới, mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Giao động từ 24 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ và nắng nóng cục bộ.
Sau đó từ mùng 7 mưa rông trên diện rộng quay trở lại, nền nhiệt sẽ lại giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ ngày mai mưa cũng giảm nhanh khiến nền nhiệt tăng nhẹ.
Cao nhất trong 2 ngày tới sẽ giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Theo nhận định xa hơn thì đến khoảng ngày mùng 7 khi mưa rông tăng trở lại.
Nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhẹ, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình trong 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Còn các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, do hoạt động của giải thấp nên có mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Nền nhiệt trên khu vực trong 2 ngày tới khá cao.
giao động từ 25 đến 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 7, khi vùng hội tụ gió di chuyển từ biển vào.
Thì mưa sẽ tăng mạnh hơn và lan dần đến các tỉnh phía Bắc, giúp nền nhiệt phần nào giảm đi, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và dông vài nơi.
Sau đó từ ngày mùng 6 mưa tăng lên ở diện giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn sẽ giao động từ 24 đến 34 độ.
Vùng cao Tây Nguyên ở rìa phía nam của hệ thống gây mưa cho khu vực Trung Bộ.
Nên gió Tây Nam cũng hoạt động mạnh theo và khiến mưa rông gia tăng hơn.
Thời gian mưa tập trung chính về chiều tối.
Ban ngày nắng gián đoạn nhưng nền nhiệt độ cũng dịu nhẹ hơn với mức nhiệt dao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, mưa rông tại đây cũng tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Hôm nay và ngày mai giao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó sẽ giảm từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.